Đồn biên phòng Non Nước phối hợp cùng với phòng phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng thành phố Đà Nẵng.
Vừa phát hiện một vụ sản xuất dầu nhất giả với số lượng gần 2.000 lít.
Trước đó, đồn biên phòng Non Nước đã tiến hành kiểm tra xe ô tô mang biển kiểm soát 43A 37986.
Do Nguyễn Văn Hà sinh năm 1988 quê Hải Dương điều khiển.
Phát hiện trên ô tô của đối tượng này đang vận chuyển 60 can nhựa trắng chứa dầu nhớt.
Loại 4 lít in chữ Castrol.
Đối tượng Hà khai nhận đang chở số dầu nhớt giả mạo này đi tiêu thụ trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Tiếp tục kiểm tra, lực lượng biên phòng Đà Nẵng thu giữ 1.600 lít dầu nhớt nguyên liệu.
Nhiều vỏ tem nhãn, bao bì in dòng chữ Castrol.
Hiện Bộ đội Biên phòng thành phố Đà Nẵng đã niêm phong tang vật tại cơ sở sản xuất dầu nhớt giả mạo này.
Phối hợp cùng với các cơ quan chức năng trưng cầu giám định chất lượng, giá trị cũng như là tác động hủy hoại.
Của dầu nhất giả đối với động cơ xe máy để làm cơ sở xử lý theo quy định của pháp luật.